Thưa quý vị, vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão trên đất liền khu vực Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thái Lan.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 6 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 14,0 đến 18,0 độ vĩ Bắc, phía tây kinh tuyến 109,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền, đê, kè biển, khu nuôi trồng thủy sản và các hoạt động khác.
Tại các vùng biển trên đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh.
Sóng lớn, lốc xoáy và nước biển dâng do bão.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Và ngay bây giờ phóng viên Thùy Linh tại Đà Nẵng sẽ thông tin tới quý vị.
Về tình hình mưa bão cho đến thời điểm hiện tại.
Như vậy thì cơn bão số 4 đã đi qua khỏi đất liền của thành phố Đà Nẵng.
Và không gây thiệt hại lớn.
Tuy nhiên, hoàn lưu sau bão gây mưa lớn vẫn là vấn đề đáng lo ngại.
Hiện tại, sức gió quần thảo trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã giảm đáng kể.
Lượng mưa hiện tại cũng giảm hơn so với đêm qua, song vẫn còn mưa lớn ở một số khu vực.
Ghi nhận tại một số khu vực trung tâm.
Chưa có thiệt hại lớn, gió mạnh đêm qua đã khiến một số cây cối, biển hiệu ngã đổ.
Chắn vào ô tô đậu bên đường phải nhờ đến sự cứu hộ của các phương tiện khác.
Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai thành phố Đà Nẵng.
Hiện 172 trạm biến áp bị mất điện vẫn chưa được khắc phục.
Ngư dân đang ở dưới âu thuyền vẫn chưa ghi nhận thông tin cứu nạn cứu hộ.
Và ghi nhận trong sáng ngày hôm nay, một số lượng lớn phương tiện và người dân đã ra đường lưu thông.
Tuy nhiên, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đưa ra khuyến cáo cho người dân và phương tiện nên hết sức cẩn trọng.
Bởi hiện nay một số lượng lớn cây cối ngã đổ chắn ngang đường vẫn chưa được khắc phục.
Và tại Quảng Nam cũng đã có một số thiệt hại ban đầu.
Phóng viên Ngọc Lũy sẽ có thông tin chi tiết ngay sau đây.
Kính thưa quý vị, cơn bão số 4 đổ bộ vào đất liền tỉnh Quảng Nam với sức gió mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Đã khiến nhiều cây cối bị ngã đổ.
Trong đó có nhiều cây có bán kính trên 50 cm.
Một số cây thì bị ngã đè lên các đường dây điện, gây cản trở giao thông, ách tắc ở nhiều tuyến đường.
Ngay trong sáng sớm nay thì lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động cũng như là đoàn thanh niên công an.
Tỉnh Quảng Nam đã ra quân để cắt gọt và dọn dẹp những cây bị ngã đổ trên đường để đảm bảo giao thông thông suốt.
Đồng thời thì một số tuyến đường bị ngập lụt do mưa lớn cũng đã được các lực lượng cảnh sát giao thông.
Bố trí để phân luồng giao thông.
Trong thời điểm này thì vẫn còn mưa to và gió to, vì vậy vẫn khuyến cáo người dân không nên.
Đi ra đường.
Vâng, theo báo cáo, những thiệt hại ban đầu của địa phương đã được ghi nhận khi hầu hết nhà dân của các tỉnh.
Miền Trung Tây Nguyên đều xảy ra tình trạng tốc mái, cây cối gãy đổ nằm la liệt và hàng ngàn trạm biến thế.
Cũng đã xảy ra tình trạng mất điện.
Hiện Thừa Thiên Huế đã có ghi nhận ban đầu một trường hợp tử vong do cây gãy đổ khi ra đường sau bão.
Đến 8 giờ sáng ngày 28 tháng 9, Thừa Thiên Huế vẫn chưa có báo cáo sơ bộ về tình hình thiệt hại do bão số 4 gây ra.
Tuy nhiên, tỉnh này cũng đã ghi nhận có nhiều nhà dân ở xã Vinh Xuân, huyện Phú Vang, phường Hương An, thị xã Hương Trà.
Và một số địa phương có nhiều nhà ở của người dân bị tốc mái, cây cối gãy đổ.
Tại tỉnh Quảng Trị, thiệt hại do lốc xoáy ở thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh khiến cho nhiều quán ven biển.
Và 120 nhà bị tốc mái sập tường, 4 người bị thương đã được đi cấp cứu.
Đến 5 giờ 30 phút ngày 28 tháng 9, tại các xã vùng biển bãi ngang của tỉnh vẫn đang mất điện.
Tại tỉnh Bình Định hiện chưa có mưa nhỏ.
Và gió khoảng cấp 5 nhưng đã có nhiều nhà dân tốc mái, cây đổ và có người bị thương.
Tỉnh này cũng đã xảy ra tình trạng mất điện tại một số khu vực.
Bão số 4 có mưa to và gió lớn làm nhiều cây xanh ở nhiều tuyến quốc lộ và đường liên tỉnh trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Bị ngã đổ, chắn ngang đường, gây nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Ngay từ 3 giờ sáng sau khi bão, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi kịp thời phát hiện.
Và tham gia dọn dẹp.
Các chướng ngại vật trên đường, đảm bảo phương tiện tham gia giao thông thông suốt, an toàn.
Trên tuyến quốc lộ 1A, quốc lộ 24C, lực lượng cảnh sát giao thông đã nhanh chóng triển khai lực lượng tích cực tham gia cưa dọn.
Thu gom cây ngã đổ để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân, phương tiện lưu thông.
Các tổ công tác nỗ lực khắc phục hậu quả cơn bão và chủ động đối phó khi có mưa lũ do hoàn lưu về gây ra.
Được biết, trước diễn biến của cơn bão số 4, Phòng Cảnh sát Giao thông đã chủ động theo dõi chặt chẽ thông tin cơn bão.
Và chủ động triển khai các phương án, kế hoạch tập trung lực lượng phòng chống bão, mưa lũ.
Kiểm tra chuẩn bị các phương tiện vận tải, công cụ, phương tiện cứu nạn cứu hộ để sẵn sàng giúp đỡ nhân dân.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, lực lượng công an tỉnh tập trung khắc phục hậu quả bão.
Trước mắt là tập trung thông tuyến đường giao thông huyết mạch, đảm bảo an toàn cho người dân tham gia giao thông.
Do ảnh hưởng của bão, trên nhiều tuyến đường cây xanh ngã đổ gây ách tắc giao thông, nguy hiểm cho người đi đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh, công an các đơn vị địa phương đã huy động lực lượng phương tiện.
Phối hợp với các đơn vị chức năng cưa cây đổ ngã, đồng thời tuần tra tuyên truyền nhắc nhở người dân không đi vào tuyến đường nguy hiểm.
Hiện công an các đơn vị địa phương đang triển khai lực lượng tích cực xuống địa bàn khắc phục hậu quả bão số 4 gây ra.
Sáng sớm nay ngày 28 tháng 9, tại điểm cầu Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành tiếp tục có cuộc làm việc với các địa phương về diễn biến và ảnh hưởng của bão số 4.
Trong cuộc họp trực tuyến với 8 tỉnh thành phố từ Quảng Trị đến Bình Định, Con Tum, Gia Lai.
Và các bộ ban ngành có liên quan về tình hình ứng phó và khắc phục hậu quả do bão số 4 gây ra.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành chỉ đạo cùng với công tác khắc phục thiệt hại.
Các địa phương khẩn trương kiểm tra và đánh giá mức độ, nguy cơ sạt lở tại các điểm nguy cơ cao.
Sẵn sàng triển khai các phương án ứng phó.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai sẽ thành lập các đoàn về các địa phương để kiểm tra, đánh giá.
Và chỉ đạo cụ thể công tác phòng chống ngập lụt sạt lở.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Vâng, suốt cả đêm qua tại thành phố Đà Nẵng, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt khắp các tuyến đường, tổ chức các tổ công tác tuần tra kiểm soát, kịp thời xử lý các trường hợp cây cối ngã đổ chắn ngang đường và hướng dẫn các phương tiện xe chở hàng hóa lưu thông trên tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi vào các vị trí tránh trú bão an toàn. Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Ghi nhận tại một số tuyến đường khu vực trung tâm quận Hải Châu, Sơn Trà, Cẩm Lệ.
Đã có số lượng lớn cây cối ngã đổ chắn ngang đường, gây cản trở phương tiện làm nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố duy trì tổ tuần tra.
Sử dụng máy móc cắt tỉa các cành cây ngã đổ, tạo điều kiện thông thoáng cho phương tiện lưu thông.
Đội tuần tra dẫn đoàn đã huy động tối đa lực lượng, triển khai các tổ công tác là.
Tổ chức tuần tra kiểm soát lên tất cả các tuyến, tuyên truyền cho người dân không ra khỏi nhà sau 20 giờ và sử dụng các cái phương tiện, các cái trang thiết bị được trang cấp trực tiếp đó là cưa các cây xanh ngã đổ.
Tại điểm đầu vào cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi, cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn.
Cùng Cục Cảnh sát Giao thông đã bố trí lực lượng giám sát và hướng dẫn các phương tiện chở hàng hóa.
Lưu thông từ quốc lộ 1A, quốc lộ.
14B di chuyển theo hướng khác.
Không được vào cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi trong thời gian bão đổ bộ.
Đối với các phương tiện đã vào cao tốc xảy ra sự cố.
Được lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ kéo xe đến nơi an toàn.
Với cái tiềm ẩn những cái rủi ro nguy cơ thiệt hại xảy ra đối với người điều khiển phương tiện.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 5 có các phương án để đảm bảo về trật tự an toàn giao thông.
Cũng giống như là nhanh chóng phát hiện các cái phương tiện mà gặp sự cố hoặc là các cái phương tiện đang cần có cái sự hỗ trợ trợ giúp.
Với mục tiêu cao nhất là đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Lực lượng công an đang ngày đêm nỗ lực bám sát địa bàn, có mặt khắp các tuyến đường.
Túc trực 24/24 để giúp đỡ nhân dân vượt qua khó khăn trong bão lũ thiên tai.
Vâng, được nhận định là cơn bão lịch sử về sức mạnh, về cấp độ lớn nhất từng đổ bộ vào Việt Nam.
Với dự báo về sức tàn phá khủng khiếp.
Một trong những vùng ảnh hưởng lớn nhất được xác định là tỉnh Quảng Nam.
Nóng ruột, lo lắng.
Sợ hãi có lẽ là những cảm xúc không thể tránh khỏi của bà con vùng tâm bão.
Đặc biệt là bà con đang phải đi sơ tán.
Thế nhưng bằng tình cảm sẻ chia, giúp đỡ và động viên nhau thì họ đã lạc quan hơn và vững vàng.
Để vượt qua trận bão lớn này.
Công dân nhỏ tuổi nhất tại khu sơ tán tập trung trường Cao đẳng nghề Quảng Nam.
Con gái của chị Đoàn Thị Hoa vẫn chưa tròn 1 tháng tuổi.
Phải đi sơ tán với nhiều bất tiện.
Chị Hoa không khỏi lo lắng.

Thế nhưng khi đến nơi, chị đã yên tâm hơn phần nào khi được bà con ở đây giúp đỡ.
Dù sáng sớm hay tối muộn, bất cứ khi nào cần, bà con đều mỗi người một tay.
Người thay tả, người pha sữa cho thiên thần nhỏ nơi khu sơ tán tập trung này.
Mưa bão thì không có nơi để núp.
Thì mình xin những chỗ mà mình có chỗ để.
Có cô chú.
Chị em cùng cảnh ngộ với nhau.
Để tránh mình cũng ấm lòng hơn bà con.
chị ở đây là chị có không biết nha

Hiểu được tâm lý lo lắng, bất an của bà con.
Những cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Nam.
Cũng thường xuyên đến thăm hỏi, hỗ trợ khi người dân cần.
Những chai nước suối, những gói mì tôm.
Dù chỉ có giá trị.
Vật chất rất nhỏ.
Nhưng phần nào cũng giúp bà con ấm lòng hơn.
Giữa vô vàn vất vả khó khăn vùng bão lũ.
Khúc ruột miền Trung bao đời nay.
Vẫn oằn mình gánh chịu hàng chục cơn bão mỗi năm.
Có lẽ vì vậy mà người dân cũng kiên cường hơn.
Lạc quan hơn, biết yêu thương nhau hơn.
Rồi bão cũng sẽ qua đi.
Nhưng tình người thì ở lại.
Bà con ở đây thì họ cũng quan tâm.
Rồi đầm bạc với nhau.
Rồi có chi thì mình cũng thì chia sẻ lẫn nhau với bà con.
Để bà con có lỡ chuyện chi thì bà con cũng.
Mình bựa với nhau rồi mình lo với nhau với bà con thôi.
Chứ đó là chuyện mình giúp trong con người mà.
Sống vì cái tình người.
Bà con ở đây nói chung là mình.
Mình chia sẻ lẫn nhau đùm bọc.
Nói chung lá đùm lá lách.
Nói chung là mình.